Năm nay, lứa học sinh sinh vào các năm con giáp vàng đồng loạt vào các lớp đầu cấp như lớp 1, lớp 6, lớp 10.
Số lượng trẻ sinh các năm đẹp tăng đột biến, vì thế vấn đề tuyển sinh trở nên căng thẳng hơn.
Đặc biệt tại các địa bàn đông dân cư như Hà Nội thì nhiều gia đình đang đau đầu lo lắng về phương án tuyển sinh của các trường.
Trước thực tế này, tại buổi họp báo Thành ủy Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã giải đáp nhiều thông tin nóng về tuyển sinh và tăng học phí năm học mới.
Trước câu hỏi của báo chí về việc năm học 2018-2019, số lượng học sinh dự thi vào lớp 10 trên toàn thành phố tăng tới 22.000 em so với năm học trước, gây ra những căng thẳng lo lắng trong xã hội.
Đại diện Sở Giáo dục khẳng định, với giải pháp cho các trường trung học phổ thông bán công, trung học phổ thông ngoài công lập được tự chủ tuyển sinh.
Thì một lượng học sinh đã chuyển hướng sang học ở các trường này. Vì thế, số học sinh dự thi lớp 10 thực tế chỉ tăng khoảng 12.
Về tuyển sinh lớp 6, Sở Giáo dục Hà Nội thừa nhận thực tế các lò luyện ôn thi vào các trường trung học cơ sở hot. Tuy nhiên, luyện thi sẽ không giải quyết được bài kiểm tra đánh giá năng lực.
Đây là bài kiểm tra đánh giá năng lực chứ không phải là kiểm tra đánh giá kiến thức thuần túy.
Thế do đó cái việc dạy thêm học thêm chắc chắn sẽ không thể giải quyết được khi mà triển khai cái bài là kiểm tra đánh giá năng lực của học sinh.
năm học mới sở giáo dục hà nội cũng giải quyết được bài kiểm tra đánh giá năng lực của học sinh
Kiến tăng học phí, song vẫn bảo đảm một số nguyên tắc như phù hợp đời sống người dân, không tăng quá so với mức trần của Nghị định 86.
Cái việc tăng phí này thì việc các nguồn thu theo quy định của chính phủ là 40% để dành cho cải cách tiền lương.
Thế còn 60% phải nộp lại ngân sách của thành phố.
Và thành phố sẽ sử dụng cái 60% này.
Và bên ngành chúng tôi đang đề nghị với thành phố là cái phần tăng này lên thì cũng đầu tư lại cho giáo dục.
Bằng cái việc xây thêm trường lớp.
Từ cái nguồn thu này.
Ngoài ra, hệ thống tuyển sinh trực tuyến tạo thuận lợi cho cha mẹ học sinh đã được thí điểm vận hành trong 2 năm qua, mang lại những kết quả tích cực.
Chuẩn bị cơ sở vật chất đầy đủ cho kỳ thi vào lớp 10, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia cũng là những nội dung đáng quan tâm tại buổi họp báo.